Thưa quý vị, thông tin từ Bộ Y tế cho biết tính đến nay Việt Nam có 282.516 bệnh nhân COVID-19 đã được chữa khỏi.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị có hơn 1.100 ca thở máy và ECMO.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay có 279.742 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 10 trong số 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là hơn 21 triệu liều.
Và hiện tại Việt Nam có 511.170 ca mắc COVID-19.
Tính từ 18 h ngày hôm qua mùng 4 tháng 9 đến 6 h sáng nay mùng 5 tháng 9, trên địa bàn Hà Nội ghi nhận 6 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 5 ca tại khu vực cách ly, 1 ca tại cộng đồng, ghi nhận tại phường Thổ Quang, quận Đống Đa.
Vào chiều ngày hôm qua, Sở Y tế Hà Nội thông báo.
Ca bệnh thuộc chùm sàng lọc ho sốt cộng đồng.
Trong đó có bệnh nhân nữ sinh năm 1997 ở Yên Sở, Hoàng Mai, là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Hà Lâm.
Lực lượng chức năng đã ra thông báo tìm người liên quan đến ca mắc COVID-19 trên.
Tối ngày 4 tháng 9, Ủy ban Nhân dân phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, Hà Nội phát đi thông báo về việc tìm người.
Đã đến liên hệ giao dịch tại khu vực kho văn phòng của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Hà Lâm, đường vành đai 3.
Cạnh cây xăng Thùy Dương từ ngày 22 tháng 8 đến ngày 4 tháng 9 để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tất cả người dân đã đến địa điểm trên cần khai báo với cơ sở y tế gần nhất hoặc gọi đến trạm y tế phường Yên Sở.
Số điện thoại 0243 861 5452 hoặc chín.
Sáng nay, Công an tp Hà Nội ra thông báo về quy trình xét duyệt cấp giấy đi đường.
Có mã nhận diện thẻ mua hàng thiết yếu theo yêu cầu phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong mục 1.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội sẽ chỉ cấp giấy đi đường.
Đối với nhóm cán bộ, công chức, công nhân viên, người lao động trực tiếp.
Thực hiện các hoạt động dịch vụ công ích thiết yếu.
Nhóm do công an xã, phường, thị trấn cấp giấy bao gồm.
Cá nhân, người lao động làm việc trong các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Và các trường hợp cấp thiết khác phục vụ thực hiện các hoạt động công vụ.
Công ích thiết yếu.
Còn các nhóm cán bộ công chức, viên chức, người lao động trong các cơ quan đảng, nhà nước.
Đoàn thể chính trị của trung ương và thành phố, báo chí truyền hình, lực lượng vũ trang.
Sẽ do thủ trưởng các cơ quan đơn vị chịu trách nhiệm quản lý, cấp giấy.
Và sử dụng thẻ ngành để lưu thông khi đi làm nhiệm vụ.
Cá nhân đi mua lương thực, thực phẩm, thuốc men, đồ dùng thiết yếu.
Sẽ được Ủy ban nhân dân xã phường thị trấn cấp thẻ mua hàng thiết yếu.
Công an thành phố Phúc Yên.
Vĩnh Phúc cho biết vừa kiểm tra phát hiện một cơ sở kinh doanh trò chơi điện tử.
Trên địa bàn phường Nam Viêm, bên ngoài đóng cửa nhưng bên trong vẫn phục vụ khách.
Bất chấp các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện bên trong cơ sở kinh doanh trò chơi điện tử.
Hùng Linh Liên Minh do chị Nguyễn Thị Thùy Giang sinh năm 1981 làm chủ.
Có 11 khách hàng đang chơi game trên máy tính.
Trong đó có 10 trong số 11 khách.
Không đeo khẩu trang.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm.
Đối với chủ cơ sở và số khách chơi game trên.
Với hành vi trên, chủ cơ sở kinh doanh trò chơi điện tử.
Game Hùng Linh Liên Minh.
Bị xử phạt số tiền 7,5 triệu đồng.
Và yêu cầu chủ cơ sở tạm dừng hoạt động.
Cho đến khi có thông báo mới.
Ra quyết định xử phạt đối với 10 khách chơi game.
Số tiền 2 triệu đồng một trường hợp.
Thấy trên mạng xã hội chia sẻ về việc.
Một người phụ nữ bị triệu chứng.
Sau tiêm vaccine ngừa covid.

Mặc dù chưa kiểm chứng.
Nhưng Nguyễn Minh Tiến vẫn cố tình bình luận.
Với nội dung xuyên tạc về việc tiêm vaccine.
Công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã làm việc với Nguyễn Minh Tiến, 27 tuổi.
Trú tại khu phố 8B, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Để điều tra về hành vi.
Đăng tải thông tin sai sự thật.
Về tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trên mạng xã hội.
Trước đó trên mạng xã hội Facebook.
Lan truyền thông tin về một người.
Sau khi tiêm bị sốc phản vệ.
trước đó trên mạng xã hội facebook
Vaccine Verocell của Trung Quốc.
Ngày 1 tháng 9, khi sử dụng Facebook.
Nguyễn Minh Tiến thấy có người đăng tải.
Hỏi vụ việc thì Tiến vào bình luận.
Với nội dung xuyên tạc.
Sau đó nhận thấy thông tin không chính xác.
Nên Tiến đã gỡ bỏ bình luận nói trên.
Tuy nhiên, việc làm của Tiến đã gây hoang mang dư luận.
Gây bất bình cho nhiều người dân.
Do đó, công an thành phố Biên Hòa.
Đã phối hợp với công an phường Tân Biên.
Mời Nguyễn Minh Tiến tới làm việc.
Tại cơ quan công an, Tiến đã thừa nhận.
Hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Với hành vi trên.
Tiến đã bị xử phạt hành chính số tiền 5 triệu đồng.
Đồng thời phải gỡ bỏ toàn bộ thông tin.
Sai sự thật trên trang cá nhân.
Thời gian qua, trong khi cả hệ thống chính trị.
Và người dân cả nước nói chung.
Tây Nguyên, Đắk Lắc nói riêng.
Đang đồng lòng nỗ lực để đẩy lùi.
Dịch bệnh covid mười chín.
Thì trên trang mạng xã hội, các đối tượng phản động.
Và Phun Rô Lưu Vong lại dùng mọi thủ đoạn.
Để xuyên tạc, chống phá.
Gây bất bình trong quần chúng nhân dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại tỉnh Đắk Lắk trong những ngày qua.
Tình hình dịch Covid-19 tiếp tục.
Có những diễn biến phức tạp.
Đặc biệt, đã xuất hiện nhiều chùm ca lây nhiễm.
Chưa xác định được nguồn lây.
Trong các buôn đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Để khống chế không cho dịch lây lan.
Trên diện rộng, ngành chức năng đã.
Tổ chức phong tỏa, cách ly, áp dụng.
Nhiều biện pháp nghiêm ngặt để truy vết.
Việc làm này rất được người dân đồng tình.
Sử dụng một cái biện pháp.
Cứng rắn như vậy thì chắc chắn dịch.
Nó không thể dừng lại.
Chừng đó sẽ còn bùng phát.
Rất là thiệt hại.
Rất là nhiều nặng nề hơn trở về.
Tính mạng con người cũng như là đời sống.
Của bà con nữa.
Thì theo Matit thấy thì.
Cái sự chỉ đạo quyết liệt của Chính phủ.
Đây là một cái chính sách rất là đúng đắn.
Và kịp thời.
Thì từ cái chỉ thị 15 cho đến.
Chỉ thị 16.
Thì nói chung là theo Madrid nhận thấy.
Thì bà con buôn làng họ cũng đều chấp hành.
Khi xuất hiện những chùm ca lây nhiễm.
Trong cộng đồng chưa xác định được nguồn lây.
Để khống chế dịch bệnh.
Một số buôn làng trên địa bàn tỉnh.
Đã phải thực hiện việc phong tỏa theo chỉ thị 16.
Để bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Đưa đi điều trị và cách ly tập trung.
Lợi dụng một số khó khăn.
Bất tiện của người dân trong khu vực phong tỏa.
Bọn phản động phun rô lưu vong.
Đã đăng tải chia sẻ những bài viết.
Với luận điệu phản động sai trái.
Để kích động người dân.
Không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch.
Thậm chí, một số đối tượng còn sử dụng.
Các thông tin, hình ảnh, clip được phản ánh.
Trên các phương tiện thông tin báo chí chính thống.
Sau đó cắt ghép, lồng tiếng.
Để xuyên tạc nhằm làm sai lệch.
Bản chất của sự việc.
Khiến cho bà con trong các buôn làng hiểu nhầm.
Về các chủ trương đúng đắn của Đảng, Nhà nước.
Gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch.
Những việc làm xấu xa đó.
Đã bị bà con phát giác.
Bà con các buôn làng.
Mình đừng nghe những cái gì.
Kẻ xấu họ xuyên tạc bằng cách này bằng cách khác.
Chủ yếu là mình phải nhìn nhận.
Cái đường lối chính sách của Đảng.
Mình làm nó đúng như thế nào.
Bởi vì nếu không có người lãnh đạo.
Thì tất nhiên là.
Mình không có như thế này.
Mình không có cuộc sống êm ấm.
Cái cách nhà nước mình làm là.
Rất là đúng đắn bởi vì cái dịch bệnh này.
Không riêng gì ở Việt Nam, không riêng gì.
Ở Đắk Lắk mình, toàn thế giới.
Rất là nguy hiểm, cho nên là tôi cũng mong.
Từ nay trở đi, buôn làng.
Bà con mình ở các cái buôn khác.
Vậy cũng không nên nghe.
Nhưng cái lời.
Nói xấu, xuyên tạc.
Tôi cũng mong tất cả mọi người.
Bà con cũng như là nhân dân.
Chúng ta nên cùng đồng lòng.
Chung sức để mình.
Dập dịch càng sớm càng tốt.
Trên không gian mạng thì.
Các thế lực thù địch và phản động.
Trong và ngoài nước.
Lũng thường xuyên đăng tải những thông tin xấu độc.
Để mà đưa ra những cái.
Luận điệu sai trái, mục tiêu là.
Nói xấu chế độ và chia rẽ.
Sự đoàn kết cũng như chia rẽ.
Sự tin tưởng của nhân dân.
Đối với Đảng và Nhà nước.
Do đó xin khuyến cáo với nhân dân.
Hãy tin tưởng vào cái sự vào cuộc.
Của hệ thống chính trị trong công tác phòng chống dịch.
Tất cả đều mục tiêu.
Vì cuộc sống ấm no và hạnh phúc của nhân dân.
Tránh những thông tin xấu độc.
Và chúng ta cũng không nên chia sẻ.
Mọi cái hành vi vi phạm sẽ được các cơ quan chức năng.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Mong rằng trong thời gian tới.
Bà con các buôn làng ở Tây Nguyên, Đắk Lắk.
Cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Tuyệt đối không tin, không nghe.
Những luận điệu xuyên tạc của kẻ xấu, tiếp tục.
Đồng lòng chung tay cùng các cấp các ngành.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Hiệu quả, góp phần sớm.
Đưa nhịp sống trở lại bình thường.